Vào sáng ngày hôm nay thì Bộ Y tế cho biết đến hôm nay đã có 19,3 triệu liều vaccine được tiếp nhận.
Gồm khoảng 12 triệu liều vaccine của AstraZeneca chiếm 64%, hơn 5 triệu liều Moderna.
Hơn 740.000 liều vaccine Pfizer, 12.000 liều Sputnik V và 1,5 triệu liều Verocell.
Gồm 1 triệu liều vaccine do Safeco mua theo sự ủy quyền của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Và 500.000 liều do chính phủ Trung Quốc viện trợ.
Bộ Y tế đã phân bổ cho các địa phương đơn vị, lực lượng quân đội, công an khoảng 18,7 triệu liều.
Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương được phân bổ nhiều nhất với gần 4,1 triệu liều.
Bao gồm cả số lượng vaccine phân bổ cho các bệnh viện, đơn vị trung ương trên địa bàn.
Tỷ lệ phân bổ vaccine đối với dân số từ 18 tuổi ở thành phố Hồ Chí Minh đạt 29%. Hà Nội đã được phân bổ hơn 2,9 triệu liều.
Tỷ lệ phân bổ vaccine đối với dân số từ 18 tuổi đạt 26.
Theo Bộ Y tế.
Tất cả các loại vaccine covid 19 tại Việt Nam đều được tiêm miễn phí.
Cơ quan này đã đề nghị các địa phương huy động tổng lực của y tế, gồm cả y tế tư nhân tham gia tiêm chủng.
Bộ Y tế cho biết đến ngày 10 tháng 8, đơn vị nào triển khai tiêm chủng chậm sẽ công bố công khai kết quả tiêm chủng.
Của đơn vị trên phương tiện thông tin đại chúng của trung ương và địa phương.
Bộ Y tế báo cáo Thủ tướng điều phối vaccine cho các đơn vị khác.
Và tạm dừng việc phân bổ vaccine cho đơn vị đó trong các đợt tiếp theo.